Trong ngày hôm nay thì cả Bắc Bộ và Trung Bộ đều sẽ có mưa.
Tuy nhiên lượng mưa ở Bắc Bộ sẽ nhiều hơn.
Nhất là ở vùng núi còn có khả năng xuất hiện rông.
Mưa nhiều sẽ khiến cảm giác rét buốt rõ rệt hơn.
Quý vị cần đặc biệt giữ ấm cho cơ thể.
Trái ngược với khu vực này là Tây Nguyên và Nam Bộ.
Nắng vẫn chan hòa cả ngày.
Tuy nhiên, chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm lại ở mức cao.
Trung bình từ 9 đến 10 độ C.
Có nơi lên tới 14 độ C.
Rất dễ gây ra ảnh hưởng cho sức khỏe.